Tại Thanh Hóa, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa vừa phối hợp với Công an thị xã Nghi Sơn, Công an huyện Quảng Sương.
Điều tra và bắt giữ Nguyễn Văn Hai sinh năm 1998 ở huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam để làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng đã liên tiếp gây ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh.
Nguyễn Văn Hai khai nhận là lao động tự do, đã từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Từ đầu tháng 4 năm 2022 đến khi bị bắt, Hai thường xuyên đi từ Hà Nam ra bến xe nước ngầm, bắt xe khách về Thanh Hóa trong đêm để trộm cắp tài sản.
Sau khi trộm cắp được tài sản, đối tượng lại đi xe khách từ Thanh Hóa ra Hà Nội để tẩu tán tài sản rồi quay về Hà Nam.
Trong quá trình di chuyển, đối tượng đã liên tục thay đổi lịch trình lên và xuống nhiều chặng xe khác nhau.
Tính đến khi bị bắt, Nguyễn Văn Hai đã gây ra khoảng 22 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thị xã Nghi Sơn và huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Cụ thể, trong ngày 13 và ngày 15 tháng 4, đối tượng đã đột nhập vào 10 nhà dân ở phường Hải An và Hải Châu, thị xã Nghi Sơn, trộm 15 điện thoại di động và 1.700.000 đồng tiền mặt.
Ngày mười 9 tháng 4, Nguyễn Văn Hai tiếp tục đột nhập vào bốn nhà dân trên địa bàn xã Quảng Đức, huyện Quảng Sương, trộm cắp bốn điện thoại di động và 3 triệu đồng.
Toàn bộ số tài sản trộm cắp được, Nguyễn Văn Hai đều mang ra Hà Nội và Hà Nam bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Hiện vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.